Để phục vụ cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.
Tỉnh Đắk Lắk đã cơ bản hoàn thành công tác chuẩn bị bảo đảm cho kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc và đúng quy định.
Cụm thi tại tỉnh Đắk Lắk có hơn 20.000 thí sinh đăng ký dự thi tại 32 điểm thi.
Ban chỉ đạo kỳ thi đã kiểm tra công tác chuẩn bị từ hệ thống cơ sở vật chất.
Đến việc thực hiện chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về việc lắp đặt camera giám sát tại phòng đựng đề thi, bài thi, khu vực chấm thi.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức tập huấn nghiệp vụ trông thi.
Thanh tra thi cho các cán bộ tham gia phục vụ kỳ thi.
Đồng thời phổ biến nội quy những điểm mới của kỳ thi đến thí sinh dự thi.